Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online.
Và cùng cập nhật thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, đến nay thì Việt Nam đã chữa khỏi gần 840.000 bệnh nhân COVID-19.
Trong tổng số hơn 961 ca mắc.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 88,4 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là hơn 60 triệu liều, tiêm mũi thứ hai là hơn 28 triệu liều.
Trong ngày hôm qua, 1,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của Pfizer, BioNTech.
Do Mỹ trao tặng vừa được chuyển đến Hà Nội.
Và như vậy thì tổng số vaccine Mỹ tài trợ cho Việt Nam đã lên tới là hơn 13 triệu liều.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố cho biết.
Dịch covid mười chín đang có sự gia tăng về số ca dương tính trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Và đến cuối ngày hôm qua, cơ quan y tế địa phương đang khẩn trương lập danh sách.
Lấy mẫu xét nghiệm 9 ổ dịch mới và phát hiện.
Chiều ngày 6 tháng 11, ngành chức năng tp Hcm cho biết trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày qua.
Các đơn vị liên quan đã đến thực hiện công tác giám sát thực địa tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với các quận huyện và tỉnh khác.
Có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
Trong ngày, lực lượng phòng chống dịch đã lập danh sách và triển khai lấy mẫu xét nghiệm 9 ổ dịch mới phát hiện.
Tại xã Xuân Thế Thượng và xã Bà Điểm. Hiện công tác thống kê số lượng F theo hộ gia đình, tổ ấp đang được thực hiện để xác định điểm nóng.

tại xã xuân thế thượng và xã bà điểm
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ubnd tỉnh vừa có văn bản hỏa tốc về việc cách ly F0 tại nhà trên phạm vi toàn tỉnh.
Nhằm chủ động giảm tải cho các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở y tế đang điều trị bệnh nhân COVID-19 trong địa bàn.
Người nhiễm COVID-19 có thể tự chăm sóc bản thân và liên lạc với nhân viên y tế.
Hoặc phải có người có khả năng chăm sóc giúp.
Thời gian cách ly điều trị f tại nhà đối với trường hợp f.
Không triệu chứng là 10 ngày, có kết quả xét nghiệm PCR hoặc test nhanh ngày thứ 10 âm tính.
Đối với F có triệu chứng nhẹ là 14 ngày, có kết quả xét nghiệm PCR hoặc test nhanh ngày thứ 14 là âm tính.
Sau đó người bệnh tự theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 7 ngày sau khi kết thúc cách ly điều trị tại nhà.
F cách ly tại nhà phải tuân thủ các quy định về cách ly y tế, luôn thực hiện 5K.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng pc covid.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cũng đang khẩn trương thành lập các trạm y tế lưu động để thích ứng.
Với tình hình mới.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 đang ngày càng gia tăng.
Thì nhiều địa phương đã điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận 269 trường hợp mắc covid mười chín chỉ trong 10 ngày.
Trong đó ổ dịch tại huyện Yên Thế có 87 trường hợp với nhiều ca do lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Tỉnh Bắc Giang đã thiết lập vùng phong tỏa, cách ly y tế toàn bộ huyện Yên Thế.
Từ 18 h tối ngày sáu tháng mười một để phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cũng quyết định điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch.
Từ giờ ngày bảy tháng mười một để kiềm chế, kiểm soát có hiệu quả sự lây lan.
Chủ động ngăn chặn ứng phó với dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh.
Và bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe tính mạng của người dân.
Tại tỉnh Bình Thuận, từ 0 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng 11.
Thành phố Phan Thiết đã lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch ở các cửa ngõ ra vào thành phố.
Kiểm tra căn nhà.
Cấp 4 ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an đã phát hiện 9 nam nữ đang sử dụng ma túy.
Trong đó có người đã dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã ập vào kiểm tra một căn nhà.
Tại khu phố 4C đã phát hiện 4 nam 5 nữ đang tụ tập bay lắc trong tiếng nhạc lớn.
Trong nhóm này có người dương tính với SARS cov hai.
Bước đầu điều tra, công an xác định vào đêm ngày 4 tháng 11.
Nhóm của Đinh Nam Bình đã đi hát karaoke.
Chui ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc cả nhóm sử dụng ma túy thì bị chủ quán phát hiện nên ngừng phục vụ.
Được nhân viên của quán giới thiệu, nhóm này đến thuê căn nhà nêu trên của Nguyễn Thúy Hằng.
với giá 3 triệu đồng để tiếp tục bay lắc vào dạng sáng ngày 5 tháng 11.
Hằng còn gọi bốn cô gái tới chơi cùng với khách với giá 400 đồng một giờ.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Vừa bắt tạm giam 4 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép qua game bài đổi thưởng rigvip.
Thuộc giai đoạn 2 của vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam và đồng phạm.
Hai bị can bị bắt về hành vi tổ chức đánh bạc gồm Lê Quý Ban và Vũ Nhân Tình.
Hai bị can bị bắt tạm giam về hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Hải Hà và Vũ Xuân Tuấn.
Trước đó vào ngày 27 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Qua game bài đổi thưởng rigvip.
Qua điều tra xác định từ tháng 5 năm 2016, Ban đã lập tài khoản ric.
Và trở thành đại lý cấp 2 của Hà Văn Thắng, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Hưởng lợi nhuận từ 1% đến 2% trên tổng số tiền giao dịch mua bán điểm ric.
Với đại lý cấp một và người đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch giữa Ban và Thắng khoảng 89 tỷ đồng.
Trong đó Ban được hưởng lợi.

Cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Trí Thanh, sinh năm 1996.
Trú tại xã An Thạch Trung, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó Thanh cùng một số người bạn đến nhà ông Trần Phú Châu.
Ở cùng địa phương để nhậu.
Trong lúc mọi người đang nhậu thì Nguyễn Văn Mao là hàng xóm của ông Châu.
Đã điều khiển xe mô tô ngang nhà nẹt bô lớn tiếng.
Lúc sau, Thanh, ông Châu và mấy người bạn nhậu.
Cùng nhau kéo đến nhà của ông Mao để nói chuyện.
Trong lúc lời qua tiếng lại xảy ra xô xát.
Thanh đã dùng gạch vung vào chán của Mao đã khiến cho ông Mao ngất xỉu.
Mau được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Với tỷ lệ thương tích là 13%.
Thưa quý vị, với quyết tâm đó chính là giảm thiểu tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân từ hệ thống hạ tầng.
Trong năm 2021.
Đà Nẵng đang tập trung xử lý rứt điểm 11 vị trí là điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Và đến nay thì Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông.
Đã cải tạo, khắc phục 7 trên 11 vị trí.
Dự kiến đến cuối năm 2021 sẽ hoàn thiện việc cải tạo này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Vòng xuyến Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Hữu Thọ.
Là một trong những nút giao phức tạp.
Thường xuyên gây xung đột ùn tắc.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe đầu kéo.
Container và xe máy liên tục xảy ra.
Để xóa bỏ nút giao phức tạp.
Thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng.
Đang cải tạo, xóa bỏ vòng xuyến.
Lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Chạy bằng ba pha để phân tách làn xe đảm bảo lưu thông. Thuận lợi quá là.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đang cải tạo.
Nút giao thông tiềm ẩn gây tai nạn.
Trong đó hai quận có điểm đen nhiều nhất là.
Quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn.
với 9 vị trí, Thanh Khê 2 vị trí.
Hiện nay tại một số nút giao đặc biệt nguy hiểm.
Như ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngô Quyền.
Mê Linh, Nguyễn Lương Bằng.
Cũng đẩy nhanh tiến độ hoàn thành.
Dịch bệnh xảy ra kéo dài.
Và thiên tai bão lũ.
Cho nên là cái công tác.
Thi công gặp rất nhiều khó khăn.
Riêng cái phần mà để khắc phục cái.
Cái hệ thống phần ngầm.
Để cải tạo được cái phần hệ thống phía trên.
Thì nhà thầu cũng đã cố gắng tổ chức.
Các biện pháp để bảo đảm về yêu cầu kỹ thuật.
Thời tiết mà bảo đảm điều kiện thuận lợi.
Thì nhà thầu sẽ cố gắng trong tháng 12.
Sẽ hoàn thành cái công trình này.
Ngoài cải tạo nút giao trong nội thành.
Ở thời điểm này, trung tâm đang gấp rút sửa chữa.
Xử lý hư hỏng mặt đường quốc lộ 1.
và quốc lộ 14B với tổng kinh phí.
Hơn 12 tỷ đồng.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch Bắc Nam.
Mỗi ngày có hàng chục nghìn xe trọng tải lớn di chuyển.
Nên nguy cơ dẫn đến tai nạn là rất lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến.
Cũng phối hợp điều tiết.
Giãn cách phương tiện, đảm bảo an toàn lưu thông.
Chúng tôi cũng phối hợp với lại cái.
Đơn vị thi công.
Cũng điều tiết, điều hòa.
Để hướng dẫn các phương tiện đi chậm lại.
Cho không có gây ùn tắc.
Để đảm bảo cho công trình vừa công trình thi công.
Và đảm bảo các phương tiện đi lại cho an toàn.
Việc nâng cấp, cải thiện an toàn.
Kết cấu hạ tầng giao thông.
Là giải pháp quan trọng.
Bởi đây là điều kiện cần thiết.
Để người và phương tiện lưu thông an toàn.
Và góp phần kéo giảm các vụ tai nạn xảy ra.